Để góp phần chia sẻ khó khăn, động viên hỗ trợ công nhân, người lao động yên tâm làm việc và sản xuất.
Tận tay trao quà, ân cần thăm hỏi đời sống sinh hoạt và điều kiện làm việc của các công nhân lao động tiêu biểu.
Có hoàn cảnh khó khăn tỉnh Đắk Lắk, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng.
Và hy vọng đội ngũ công nhân và người lao động Đắk Lắk sẽ nỗ lực vượt qua khó khăn.
Tiếp tục cống hiến nhiều hơn nữa, không ngừng học hỏi, rèn luyện tay nghề.
Nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, nắm vững khoa học kỹ thuật.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước và địa phương.
Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ sáng ngày 8 tháng 2.
Chỉ rõ thủ tục hành chính trên một số lĩnh vực vẫn còn rườm rà.
Gây khó khăn cho người dân, doanh nghiệp, triển khai xây dựng chính phủ điện tử còn chậm.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, trưởng ban chỉ đạo cho rằng.
Nguyên nhân của những hạn chế này là do còn tình trạng trên nóng dưới lạnh, trên chuyển dưới chưa chuyển.
Theo Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, tổ chức bộ máy nhiều nơi vẫn cồng kềnh, hoạt động kém hiệu quả.
Việc sắp xếp tinh gọn tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế còn khó khăn vướng mắc, chưa đạt yêu cầu đề ra.
Sức ì của bộ máy hành chính các cấp trong việc thay đổi thói quen, cách làm cũ còn lớn.
Và một bộ phận công chức không hoàn thành nhiệm vụ, hạn chế về năng lực, yếu kém về đạo đức.
Trở thành lực cản lớn đối với công cuộc cải cách.
Báo cáo của Ban chỉ đạo cho thấy tình trạng nợ đọng văn bản quy định chi tiết hướng dẫn thi hành luật.
Pháp lệnh đã giảm 41,67% so với cùng kỳ năm 2016.
Năm 2017, không còn tình trạng nợ văn bản thuộc thẩm quyền ban hành của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Năm 2017, Bộ Tư pháp đã kiểm tra gần 5.900 văn bản, phát hiện và kết luận.
Đề nghị xử lý đối với 157 văn bản trái pháp luật về nội dung, thẩm quyền ban hành.
Đến nay, 74 văn bản có kết luận kiểm tra trong năm 2017 đã được xử lý.
Phát biểu kết luận, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đề nghị các bộ, ngành địa phương.
Tiếp tục phát huy và nâng cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Phổ biến quán triệt các chủ trương nghị quyết của Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Tập trung xây dựng, hoàn thiện thể chế, cơ chế, chính sách, pháp luật.
Đặc biệt là thể chế về phát triển, ứng dụng khoa học công nghệ, công nghệ thông tin và truyền thông.
Giáo dục và Đào tạo để.
Cách mạng công nghiệp 4.0, nâng cao năng suất, chất lượng và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Sáng ngày 8 tháng 2 tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã tiếp đoàn đại biểu Hội Thánh Tin Lành Việt Nam do mục sư Nguyễn Hữu Mạc.
Hội trưởng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc dẫn đầu.
Bày tỏ sự vui mừng được đón đoàn đến thăm, chúc Tết tại trụ sở Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai.
Nhấn mạnh, Ban Dân vận Trung ương luôn đánh giá cao mối quan hệ tốt đẹp.
Ngày càng gắn bó nhằm trao đổi, chia sẻ thông tin giữa ban và Hội Thánh Tin lành Việt Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai cảm ơn Ban trị sự và mục sư hội trưởng trong năm qua.
Đã tích cực vận động bà con và các chức sắc, chức việc tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội phát động.
Đồng thời hy vọng tiếp tục nhận được sự ủng hộ, hợp tác, đồng hành của Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc.
Nhằm hỗ trợ chia sẻ tốt hơn trong công tác vận động quần chúng nhân dân.
Thay mặt đoàn đại biểu Hội Thánh Tin lành Việt Nam, Mục sư Nguyễn Hữu Mạc.
Hội trưởng Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc cho hay.
Năm 2017 là năm đánh dấu thành công của nhiều sự kiện lớn của Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của Ban Dân vận Trung ương và ý kiến góp ý của các ban ngành liên quan.
Tiếp thêm động lực, sự tín nhiệm niềm tin cho bà con và cộng đồng Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc.
Về những chính sách.
Của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Ngày 8 tháng 2 tại Hà Nội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã có buổi gặp mặt thân mật đoàn cựu giáo viên kiều bào Thái Lan nhân dịp đoàn về thăm và đón Tết tại quê hương.
Tại buổi gặp mặt, bà con kiều bào Thái Lan cảm ơn sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Đã tạo điều kiện cho đoàn về thăm quê hương đúng dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Và bày tỏ.

Thấy sự lớn mạnh của đất nước, bà con kiều bào tin tưởng vào đường lối của Đảng.
Tâm niệm phát huy giữ gìn tiếng Việt cho con cháu mình tại Thái Lan.
Gửi lời thăm hỏi ân cần của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tới đoàn kiều bào Thái Lan.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao những đóng góp quý báu của cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan.
Nhất là các cựu giáo viên đã trực tiếp tham gia vào sự nghiệp bảo tồn ngôn ngữ và văn hóa Việt.
Phó Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn coi trọng cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Là một bộ phận không tách rời của dân tộc và là nguồn lực quan trọng cho sự nghiệp chung của đất nước.
Nhân dịp năm mới, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Chúc đoàn kiều bào Thái Lan sức khỏe dồi dào, hạnh phúc, thành đạt.
Và mong bà con kiều bào sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp vào sự nghiệp phát triển của đất nước.
Sáng ngày 8 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã tới thăm, tặng quà Tết.
Cho các hộ nghèo tại xã Vô Tranh, huyện Lục Nam và 144 trẻ em khuyết tật, trẻ em mồ côi bị ảnh hưởng.
Bởi chất độc da cam dioxin và người già cô đơn tại Trung tâm Nhân đạo Phú Quý và Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Bắc Giang.
50 xuất quà Tết cho các hộ nghèo trong xã Vô Tranh, huyện Lục Nam.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn khẳng định.
Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam luôn quan tâm tới các hộ nghèo, gia đình chính sách.
Và đồng bào các dân tộc thiểu số còn khó khăn, đặc biệt là mỗi dịp Tết đến xuân về.
Những phần quà được trao kịp thời sẽ giúp bà con đón một cái Tết trong không khí ấm áp, sum vầy.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc các cấp của tỉnh Bắc Giang.
Tiếp tục quan tâm, chăm lo tới các hộ nghèo với phương châm Tết đến với mọi người, mọi nhà.
Cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đã đến thăm và tặng quà cho 144 trẻ em khuyết tật.
Trẻ mồ côi bị ảnh hưởng bởi chất độc da cam dioxin và người già cô đơn.
Tại Trung tâm Nhân đạo Phú Quý và Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Bắc Giang.
Ngày 8 tháng 2, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phối hợp với Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Tổ chức trao 1.200 vé tàu Tết cho công nhân đang làm việc.
Tại các khu công nghiệp trên địa bàn các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Vé của chương trình được lựa chọn trao tặng đều là dành cho những công nhân.
Người lao động tiêu biểu có kết quả lao động tốt, tham gia tích cực.
Và có nhiều đóng góp vào hoạt động của doanh nghiệp.
So với những năm trước, năm nay 1.200 vé tàu.
Được tặng cho công nhân sẽ về quê trên hai chuyến tàu SE 30.
Được ngành đường sắt bố trí riêng với các suất ăn được phục vụ đầy đủ.
Trong đó, chuyến tàu xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội vào lúc 13 h ngày 11 tháng 2.
Tức ngày 26 tháng Chạp, chở 610 công nhân.
Chuyến tàu xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng lúc 13 giờ ngày 13 tháng 2.
Tức ngày 28 tháng Chạp, chở 590 công nhân.
Được biết, đây là lần thứ ba chương trình được các đơn vị trên tổ chức.
Trước đó, trong hai năm 2016 và 2017, đã có 3.200 vé tàu, vé xe.
Được tặng cho công nhân về quê ăn Tết.
Cứ mỗi độ Tết đến xuân về, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp thành phố đã kêu gọi.
Vận động các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp phát huy truyền thống đoàn kết.
Và tinh thần tương thân tương ái, tham gia đóng góp, hỗ trợ kinh phí.
Để trao quà Tết cho các hộ nghèo, hộ khó khăn, đối tượng xã hội.
Những ngày cuối năm.
Trung tâm Bảo trợ xã hội thành phố Đà Nẵng luôn tràn ngập không khí ấm áp.
Của mùa xuân và tình yêu thương.
Khi có nhiều đơn vị đến thăm và chung tay chuẩn bị Tết cho các cụ già neo đơn.
Trẻ em không nơi nương tựa tại đây.
Dường như hương vị Tết cổ truyền dân tộc đã lan tỏa đến mọi người.
Bên nồi bánh chưng, bên những cành mai, làm vơi đi bao số phận khốn khó đời thường.
Hơi ấm của xuân yêu thương cũng như theo về cùng với những chiếc áo ấm.
Và những phần quà gửi đến những người nghèo và đối tượng xã hội của thành phố. Tuy nhỏ lớn cũng có, nhưng mà món quà nào cũng là mang cái tình cảm là chia sẻ ngọt bùi với lại.
Gia đình chúng tôi cảm thấy là cái Tết này cô rất là vui và có được sự quan tâm của mọi người, của nhân dân của thành phố. Dịp Tết này, mặt trận các cấp thành phố Đà Nẵng đều tích cực tổ chức vận động.
Kêu gọi các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm hỗ trợ chăm lo Tết cho người nghèo.
Đảm bảo 100% số hộ nghèo, hộ khó khăn, đối tượng xã hội đều có quà.
Trị giá từ 500 đến 700 nghìn đồng, trong đó nhiều gia đình khó khăn được hỗ trợ xây dựng nhà mới đón Tết. Một số đối tượng khó khăn, đặc biệt khó khăn là từ cái nguồn quỹ vì người nghèo của thành phố, chúng tôi cũng đã đến thăm và hỗ trợ. Có những hộ hỗ trợ cả hàng chục triệu đồng để cho bà con vượt qua các khó khăn vui xuân đón Tết. Mặt trận cũng đã tham mưu cho lãnh đạo thành phố trực tiếp đến thăm, đến động viên, đến chúc Tết bà con.
Chứ không chỉ là tặng quà không, bà con rất là vui vẻ và thấy rằng đây là sự chăm lo của Đảng.
Của nhà nước, của Mặt trận Tổ quốc, đặc biệt là của toàn xã hội đối với những người khó khăn.
Tết này, người nghèo, hộ gia đình khó khăn thành phố Đà Nẵng chắc rằng sẽ được đón Tết cổ truyền.
Của dân tộc trong không khí vui tươi, đầm ấm và hạnh phúc nhờ sự san sẻ yêu thương của mọi người.
Chuyển sang những thông tin quốc tế liên quan đến tiến trình tái đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau mới đây khẳng định nước này sẵn sàng rời bàn đàm phán.
Thay vì phải chấp nhận một phiên bản cập nhật của thỏa thuận không có lợi cho nước này.
Phát biểu tại Đại học Chicago ở Mỹ, Thủ tướng Trudeau khẳng định ông trông đợi một thỏa thuận tốt.
Trong tiến trình đàm phán để hiện đại hóa thỏa thuận NAFTA được ký kết giữa ba nước Canada.
Mexico và Mỹ hồi năm 1994 có trị giá lên tới 1,2 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Hiện Thủ tướng Canada đang có chuyến công du Mỹ.
Sau Chicago, ông Trudeau sẽ tiếp tục đến Los Angeles và San Francisco.
Vòng tái đàm phán NAFTA mới nhất đã kết thúc hôm 29 tháng 1 vừa qua với tiến triển rất chậm chạp.
Trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump thường xuyên đe dọa rút khỏi bàn đàm phán.
Nếu như hai nước còn lại không chấp thuận những thay đổi lớn.
Như điều khoản hiệp định này sẽ tự động hết hiệu lực sau 5 năm nếu các bên không nhất trí gia hạn.
Theo kế hoạch, vòng đàm phán NAFTA tiếp theo sẽ diễn ra vào cuối tháng này ở Mexico.
Truyền thông Triều Tiên ngày 8 tháng 2 đưa tin.
Phái đoàn cấp cao nước này dự Olympic mùa đông Pyeongchang 2018 không sẵn sàng gặp đại diện phía Mỹ.
Khi họ tới Hàn Quốc để dự lễ khai mạc sự kiện thể thao này vào ngày mai, ngày 9 tháng 2.
Tuyên bố này được đưa ra sau khi có nhiều thông tin về khả năng giới chức Mỹ và Triều Tiên.
Có thể tiếp xúc bên lề sự kiện này.
Hãng thông tấn Trung.
Ương Triều Tiên KCNA dẫn tuyên bố của Bộ Ngoại giao Triều Tiên cho biết.
Bình Nhưỡng không có mong muốn đối thoại với giới chức Mỹ khi tới Hàn Quốc tham dự Olympic Pyeongchang trong tuần này.
Thông báo này đã dập tắt những đồn đoán trước đó về khả năng phía Triều Tiên có thể tiếp xúc với phái đoàn Mỹ.
Do Phó Tổng thống Mike Pence dẫn đầu bên lề sự kiện thể thao này.
Hôm 6 tháng 2, Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đã khẳng định.
Washington không có kế hoạch gặp đại diện Bình Nhưỡng trong thời gian dự Olympic.
Trong khi đó, Phó Tổng thống Mike Pence tuyên bố sẽ kiên quyết ngăn chặn khả năng Triều Tiên sử dụng đại hội thể thao này.
Và các sự kiện liên quan để chia rẽ mối quan hệ đồng minh giữa Washington và Seoul.
Mặc dù vậy, mối quan hệ giữa hai miền Triều Tiên vẫn đang có nhiều chuyển biến tích cực.
Với việc hai bên phối hợp tích cực trong công tác chuẩn bị cho Olympic Pyeongchang 2018.
Tại Đức, ngay sau khi các chính đảng đạt được thỏa thuận thành lập chính phủ đại liên minh mới.
Đa phần người dân nước này đã bày tỏ vui mừng khi thế bế.
Tắc chính trị nhiều tháng qua đã được dỡ bỏ.
Dù vậy, vẫn còn không ít người hoài nghi về tác động của thỏa thuận này đến đời sống xã hội và nền kinh tế đất nước.
Sau hơn 24 giờ đàm phán, Liên đảng bảo thủ của Thủ tướng tạm quyền Angela Merkel và Đảng Dân Chủ Xã hội Đức hôm qua.
Đã đạt được thỏa thuận liên minh để thành lập chính phủ mới.
Nhiều người dân đã bày tỏ vui mừng vì cuối cùng các chính đảng đã đàm phán thành công.
Và đất nước sẽ sớm ổn định bộ máy quản lý sau hơn 4 tháng bế tắc chính trị.
Thật là tốt, cuối cùng họ đã thỏa thuận được.
Tôi không rõ đây có phải là cách tốt nhất để giải quyết các vấn đề hay không.
Nhưng như thế còn hơn là mớ hỗn độn trước đó.
Tuy nhiên, giới doanh nghiệp Đức dù khẳng định sớm ổn định chính trường là dấu hiệu tốt cho kinh tế.
Song cũng cho rằng thỏa thuận mới đạt được lại phân bổ không đủ ngân sách cho các khoản đầu tư tương lai.
Do đó, họ kỳ vọng chính phủ mới sẽ điều chỉnh chính sách hợp lý hơn.
Giới doanh nghiệp Đức không hài lòng với kết quả đàm phán mà các chính đảng mới đạt được.
Họ tập trung nhiều vào tái phân bổ lợi ích thay vì tạo điều kiện để làm ra nhiều của cải hơn.
Nếu số liệu tôi có là đúng, thì chỉ có 6 trên tổng số 46 tỷ euro ngân sách được hoạch định chi cho những khoản đầu tư tương lai.
Như vậy là quá ít.
Để thỏa thuận thành lập chính phủ đại liên minh có hiệu lực, văn bản này vẫn phải được các thành viên Đảng Xã hội Dân chủ Đức thông qua.
Hiện lãnh đạo đảng này, ông Martin Schulz đã bày tỏ lạc quan rằng có thể thuyết phục các thành viên trong đảng ủng hộ thỏa thuận liên minh vừa đạt được.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.